Do vậy, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị xử phạt bị cáo Phúc từ 10 đến 12 năm tù về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị cáo từng là nhân viên của Phúc XO bị đề nghị từ 7 đến 9 năm tù cùng với tội danh trên.
Trần Ngọc Tài là em trai của Phúc XO bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cùng tội danh trên, ba bị cáo khác bị đề nghị từ 9 đến 24 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Văn Sang bị đề nghị từ 9 đến 18 tháng tù giam về tội không tố giác tội phạm.
Liên quan đến một đơn tố cáo, Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện và truy tìm đối tượng Bùi Xuân Huấn.
Tức Tuấn Hoa Hồng, 35 tuổi, quê tỉnh Yên Bái, mà nhiều người biết đến trên mạng xã hội.
Trên Facebook, Huấn Hoa Hồng được khá đông dân mạng biết đến.
Thông qua hàng chục video livestream khoe tiền vàng và có quan hệ với giang hồ.
Trên video, Huấn tỏ ra ngông nghênh xem thường pháp luật.
Phóng xe trên đường không đội mũ bảo hiểm và thách thức lực lượng chức năng khi bị dừng xe kiểm tra.
Vào tháng 5 năm 2020, Huấn bị Cục Xuất bản, In và Phát hành, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xử lý về hai ấn phẩm giống sách có tên là Đệ nhất kiếm tiền và Bí kíp kinh doanh online.
Tự xuất bản và bán ra thị trường với giá gần 800.000 đồng.
Trước đó Bùi Xuân Huấn đã hai lần bị công an phát hiện dương tính với ma túy.
Và phải đi cai nghiện bắt buộc lần lượt tại tp hcm và Lào Cai.
Do không có công an việc làm, ham mê cờ bạc và nợ nần.
Lê Thanh Sáng đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Thanh Sáng, chú huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Thanh Sáng là đối tượng không có công an việc làm, ham mê cờ bạc.
Do nợ nần nên đã bỏ trốn khỏi địa phương từ tháng 3 năm 2020.
Vào ngày 5 tháng 6, Sáng đến khu vực bến xe phía Bắc thị trấn Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Thì thấy một nhà trọ có dịch vụ chuyển tiền.
Sáng đã nhờ chủ quán chuyển 55 triệu đồng vào tài khoản với phí dịch vụ là 20 đồng một triệu.
Đến ngày hôm sau do không có khả năng thanh toán nên Sáng đã bị đưa đến công an thị trấn Cao Lộc.
Thành lập doanh nghiệp nhưng lại làm ăn thua lỗ.
Nguyễn Thị Liễu cùng chồng là Nguyễn Văn Năm đã huy động vốn, sau đó không có khả năng trả nợ.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Liễu, chú tỉnh Bình Định, 20 năm tù.
Nguyễn Văn Năm là chồng của bị cáo Liễu bị tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào năm 2007, Nguyễn Thị Liễu thành lập doanh nghiệp vay nợ ngân hàng và nhiều người.
Để mở rộng kinh doanh nhưng làm ăn thua lỗ.
Liễu che giấu sự thật về tình hình tài chính để huy động vốn nhằm trả số nợ trước và tiêu xài cá nhân.
Từ tháng 4 năm 2010 đến tháng 10 năm 2013, Liễu cùng chồng đã vay tổng số tiền trên 56 tỷ đồng.
Xong chỉ trả được gần 6 tỷ đồng, còn lại số tiền gốc hơn 50 tỷ đồng không có khả năng thanh toán.
Trước đó vụ án này đã được đưa ra xét xử sơ thẩm, hai bị cáo kháng án và tòa phúc thẩm.
Tuyên trả lại hồ sơ để điều tra bổ sung, làm rõ số tiền hai vợ chồng đã trả cho những người bị hại.
Tuy nhiên qua điều tra, hai bị cáo vẫn không cung cấp tài liệu gì chứng minh được số tiền đã trả.
Nên hội đồng xét xử đã nguyên mức án như đã tuyên ở tòa sơ thẩm trước đó.
Một đường dây chuyên làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng.
Trong một thời gian dài trên địa bàn tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng triệt xóa. Với thủ đoạn tinh vi, đường dây này đã tạo dựng một đội ngũ.
Những người chuyên đi giao hàng công nghệ hay còn gọi là shipper để làm công cụ vận chuyển.
Bàn giao hàng và những giấy tờ giả theo yêu cầu.
Nhằm đánh lạc hướng và che mắt sự theo dõi của cơ quan chức năng.
Những ngày cuối tháng 5, nhận được có tiếp nhận một hồ sơ nghi vấn là giấy tờ giả.
Đội hình sự công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập án đấu tranh và xác định được.
Vì muốn làm giấy khai sinh cho con nhưng lại thiếu hiểu biết nên một người dân trên địa bàn.
Đã liên hệ với nhóm đối tượng ngoại tỉnh chuyên làm giả các loại giấy tờ với giá 6 triệu 500 nghìn đồng một bộ.
Quá trình ở địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì tốn rất nhiều thời gian, công sức để theo dõi các đối tượng này.
Bởi vì đối tượng này hoạt động rất là tinh vi và chuyên nghiệp.
Sử dụng những cái việc mà chuyển hàng qua bưu kiện, bưu phẩm, các gian hàng tiết kiệm.
Không trực tiếp chuyển những cái hàng liên quan đến hành vi phạm tội.
Đồng thời đối tượng rất cảnh giác.
Cho nên cái hoạt động mà trinh sát của chúng tôi phải áp dụng.
Rất nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Và đặc biệt là phải đưa cái yếu tố bí mật.
Lên hàng đầu.
Sau hơn nửa tháng đấu tranh theo dõi đối tượng.
Ban chuyên án quyết định khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của ba đối tượng.
Gồm Phạm Văn Đoàn, 31 tuổi.
Chú tại xã Tân Thới Nhì, huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm Hoài Thanh và Nguyễn Tấn Linh.
Đều 26 tuổi, cùng chú tại quận Tân Bình.
và quận mười hai tp hcm.
Thu giữ gần 400 văn bằng tài liệu giả các loại.
Bốn thẻ ATM.

hai trăm linh phô giấy các loại
Và một số dụng cụ dùng để sản xuất tài liệu giả.
Tại cơ quan công an.
Cả ba đối tượng đều thừa nhận.
Thông qua mạng xã hội Zalo, Facebook.
Đăng quảng cáo nhằm tìm kiếm khách hàng.
Có nhu cầu làm giả tài liệu.
Những yêu cầu của khách hàng sẽ được chuyển đến cho đoàn.
Để trực tiếp làm giả.
Rồi giao cho các shipper chuyển cho khách.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 cho đến nay.
Số tiền giao dịch qua tài khoản.
Của các đối tượng này lên đến hàng tỷ đồng.
Và chia nhau theo tỷ lệ.
Lúc đấy mình cũng chỉ.
khi kiếm tiền một hai trăm linh ngàn
Trăm ngàn xong rồi mình lao vào rồi mình dần dần dần.
Mình không kiểm soát được.
Đồng tiền nó cuốn theo mình không kiểm soát được bản thân mình.
Qua nói trên.
Người dân cũng cần tỉnh táo.
Trước mọi giao dịch mua bán.
Hay những lời đe dọa có vướng vào pháp luật.
Để chặn đứng nguy cơ sập bẫy lừa đảo.
Của các đối tượng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra.
Một người đàn ông tử vong bất thường trên lề đường.
Thông tin ban đầu vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày.
Một số người dân đã phát hiện.
Một người đàn ông khoảng 50 tuổi.
Đi xe máy màu đen trong tình trạng nghi là say rượu.
Đến khoảng 4 giờ sáng cùng ngày.
Thì nhiều người phát hiện người này đã tử vong bên đường.
Và không còn chiếc xe máy bên cạnh.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng.
Đã tới hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Bước đầu công an xác định trên người nạn nhân.
Không còn giấy tờ tùy thân.
Và bên cạnh cũng không còn chiếc xe máy màu đen.
Như là nhiều người đã chứng kiến.
Đến 8 giờ sáng cùng ngày.
Thì thi thể nạn nhân được chuyển về nhà xác.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
vào sáng ngày hôm nay ngày mười bảy tháng sáu
Việt Nam đã ghi nhận một trường hợp.
Mắc covid 19 mới là nam thanh niên.
Từ Coet trở về.
Ca bệnh thứ 335 là nam 24 tuổi.
Có địa chỉ xã Khôi Kỳ.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Sống và làm việc tại Kuwait 2 năm.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng nay.
Việt Nam có tổng cộng 335 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 325 bệnh nhân.
Đã được điều trị khỏi.
Trong 62 ngày qua, cả nước không có ca lây nhiễm mới.
Trong cộng đồng.
các trường hợp mới ghi nhận mắc covid mười chín
Đều là công dân từ nước ngoài trở về.
Và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nên không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hải Lâm.
Xã Mai Lâm, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Văn Dũng.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Minh.
Xã Hải Ninh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Công Bắc.
Sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đoan Hùng.
Xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.